Anh lần đầu ghi nhận hơn 100.000 ca mắc COVID-19 trong 24 giờ.
Ngày 22 tháng 12, lần đầu tiên số ca mắc mới COVID-19 tại Anh đã vượt mốc 100.000 kể từ khi đại dịch bùng phát.
Trong bối cảnh biến thể Omicron vẫn đang tiếp tục càn quét vương quốc này.
Theo thống kê của chính phủ Anh, tổng số trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong ngày 22 tháng 12 ở nước này là 106.122 ca, tăng hơn 15.000 ca so với ngày trước đó.
Và dập tắt những niềm tin của nhiều người về khả năng đợt dịch do biến chủng Omicron gây ra ở nước này đã đạt đỉnh.
Bên cạnh đó, số ca nhiễm Omicron ở Anh hiện cũng lên đến con số 69.147 ca sau khi có thêm 13.106 trường hợp.
Được xác nhận sau khi giải trình đầy đủ bộ gen của virus SARS-CoV-2 của các ca bệnh nghi ngờ.
Trong khi Scotland và Sri.
Wales cũng ghi nhận thêm lần lượt 174 và 301 trường hợp mắc biến thể này.
Được biết, cả Scotland và xứ Wales đều đã công bố việc siết chặt các lệnh hạn chế có hiệu lực ngay trong dịp lễ Giáng sinh.
Trong đó, chính phủ phân quyền của xứ Wales sẽ nâng mức cảnh báo COVID-19 trở lại mức độ 2.
Đồng nghĩa với việc giữ khoảng cách 2 mét tại nơi công cộng, không tập trung quá 6 người trong cùng một thời điểm.
Tại các cơ sở cung cấp dịch vụ và tiến hành đóng cửa các hộp đêm sau ngày lễ tặng quà 26 tháng mười hai.
Cho đến khi có thông báo mới.
Trong khi đó, Thủ tướng Anh Boris Johnson khẳng định chính phủ nước này tạm thời sẽ không áp đặt thêm các lệnh hạn chế mới.
Tuy nhiên, vẫn để ngỏ khả năng sẽ siết chặt những quy định hiện hành sau khi kết thúc giai đoạn Giáng sinh.
Hiện trong nội bộ chính phủ Anh đang chia làm hai luồng quan điểm khác nhau về vấn đề này.
Trong đó, một nhóm các thành viên cấp cao bao gồm Ngoại trưởng Liz Truss cho rằng.
Việc siết chặt các lệnh hạn chế nhằm hạn chế sự lây lan của Omicron là không thực sự cần thiết.
Ở một góc độ khác, Bộ trưởng Y tế Anh.
Sajid cho rằng việc chờ đợi đến khi có những kết luận hoàn chỉnh của các chuyên gia y tế.
Về tỷ lệ trở nặng hay nhập viện của các ca nhiễm Omicron so với biến thể Delta.
Trước khi đưa ra những quyết định tiếp theo liên quan đến các lệnh hạn chế.
Hoàn toàn có thể đem đến những hệ quả khôn lường đối với hệ thống y tế của nước này.
Trước đó, hôm 20 tháng 12, giới chức Anh xác nhận 12 bệnh nhân mắc Omicron tại nước này đã thiệt mạng.
Anh ghi nhận ca tử vong vì biến chủng Omicron đầu tiên hôm ngày 13 tháng 12.
Dù chưa trở thành chủng trội ở Anh.
Nhưng Omicron đang lây lan với tốc độ chóng mặt tại nước này.
Trong ngày 19 tháng 12, Anh ghi nhận tới 12.133 ca Omicron.
Cao nhất kể từ khi biến chủng này xuất hiện và tăng 21% so với một ngày trước đó.
Tổng số ca Omicron của Anh hiện tại là 37.101 trường hợp.
Tuy nhiên, các chuyên gia cảnh báo con số thực tế có thể còn cao hơn rất nhiều.
Tại Mỹ, giới chức nước này mới đây đã xác nhận Omicron đã vượt qua Delta.
Trở thành biến chủng thống trị.
Chiếm hơn 73% ca nhiễm mới được ghi nhận trong một tuần qua.
Tại các bang Oregon, Washington và Idaho, tỷ lệ này lên tới.
Các quan chức y tế Texas hôm 20 tháng 12 thông báo.
Bang này vừa ghi nhận một trường hợp tử vong do nhiễm biến chủng Omicron.
Cũng là trường hợp tử vong do biến chủng mới đầu tiên ở Mỹ.
Bệnh nhân là một người đàn ông khoảng 50 tuổi, chưa tiêm vaccine và có bệnh nền.
Sự lây lan chóng mặt của Omicron khiến giới chức Mỹ lo ngại.
Cảnh báo nguy cơ một đợt bùng nổ ca nhiễm sau kỳ nghỉ Giáng sinh.
Và năm mới.
Trong tuyên bố đưa ra mới đây, bà Soumya Swaminathan, trưởng nhóm khoa học của WHO nói rằng.
Sẽ là thiếu khôn ngoan nếu vội vàng đưa ra kết luận từ những bằng chứng ban đầu rằng.
Omicron là một biến thể gây bệnh nhẹ hơn so với Delta.
Nhấn mạnh Omicron có thể né tránh một số phản ứng miễn dịch.
Chuyên gia WHO cảnh báo tất cả các hệ thống y tế sẽ rơi vào tình trạng quá tải.
Nếu số ca mắc và nhập viện vì COVID-19 tăng như hiện nay.
Thủ tướng Anh Boris Johnson tuyên bố sẽ liên tục xem xét tình hình dịch bệnh.
Nhưng không đưa ra thêm biện pháp chống dịch nào vào dịp Giáng sinh.
Sau cuộc họp nội các hôm ngày 20 tháng 12, Thủ tướng Johnson cho biết.
Anh sẽ không tăng cường các hạn chế nhằm ngăn biến thể Omicron lan rộng trong dịp lễ Giáng sinh.
Tuy nhiên, ông khẳng định diễn biến dịch bệnh sẽ được theo dõi sát sao từng giờ.
Ông Johnson cho biết thêm, Anh vẫn chuẩn bị cho trường hợp phải tăng cường hành động.
Để bảo vệ sức khỏe cộng đồng cũng như dịch vụ y tế quốc gia.
Chúng tôi sẽ không ngần ngại thực hiện hành động đó.
Chúng tôi đang xem xét mọi thứ nhằm kiểm soát Omicron và sẽ không loại trừ bất kỳ yếu tố nào.
Cùng ngày, Hoàng gia Anh cho biết nữ hoàng Elizabeth II sẽ hủy chuyến đi truyền thống.
Đến dinh thự Sandringham vào dịp Giáng sinh vì lo ngại dịch COVID-19.
Thay vào đó, bà dự định tổ chức cuộc gặp gia đình tại lâu đài Windsor, London.
Tất cả các hoạt động của hoàng gia trong dịp lễ đều tuân thủ những biện pháp phòng ngừa dịch bệnh phù hợp.
Anh hiện là một trong những nước châu Âu bị ảnh hưởng nhiều nhất bởi đại dịch.
Đặc biệt là biến thể Omicron.
Trong tuần qua, tỷ lệ ca nhiễm hàng ngày ở quốc gia này liên tục lập kỷ lục buồn.
Riêng ngày 20 tháng 12, Anh báo cáo 91.743 ca mắc COVID-19 mới, trong bối cảnh biến thể Omicron lây lan mạnh.
Thủ đô London là nơi có số ca bệnh cao nhất cả nước, tỷ lệ nhập viện ở khu vực này cũng tăng.
Tạp chí điện tử Tri thức trực tuyến đưa tin, chính quyền Hàn Quốc sẽ khôi phục các quy định.
Giãn cách xã hội nghiêm ngặt từ ngày 18 tháng 12 kéo dài cho đến ngày 2 tháng 1 năm 2021.
Do số ca nhiễm mới và bệnh nặng gia tăng.
Theo quy định mới, giới chức trách cấm các cuộc tụ tập từ 4 người trở lên, kể cả đã tiêm vaccine đủ liều.
Lệnh giới nghiêm cuộc sống ban đêm tái xuất với quán cà phê, bar và nhà hàng phải đóng cửa trước 21 giờ.
Rạp chiếu phim được mở cửa nhưng phải dừng hoạt động sau 22 giờ.
Những người chưa được tiêm phòng chỉ có thể ăn tối một mình, mua mang đi hoặc giao hàng tận nơi.
Thủ tướng Hàn Quốc Kim Bok Kyum đã xác nhận ý định của chính phủ trong việc khôi phục các biện pháp.
Giãn cách xã hội chặt chẽ hơn trong một cuộc họp về COVID-19.
Hôm ngày 15 tháng 12, sau khi quốc gia này lập kỷ lục mới về số ca bệnh mới trong ngày 14 tháng 12.
Với gần 7.850 trường hợp, thêm hơn 7.620 ca mắc mới được ghi nhận trong ngày 15 tháng 12.
Đây là lần thứ 6 trong tháng này mức tăng trong ngày vượt quá 7.000.
Trong vòng 24 giờ, thêm 62 người đã thiệt mạng vì COVID-19, nâng tổng số người không qua khỏi căn bệnh của Hàn Quốc.
Lên đến 4.518 người tính đến hết ngày 15 tháng 12.
trong ngày mười năm tháng mười hai chín trăm sáu mươi bốn bệnh nhân đang trong tình trạng nguy kịch hoặc nghiêm trọng
Số ca mắc và tử vong trung bình mỗi ngày trong các tuần tính đến ngày 15 tháng 12 đã tăng lần lượt hơn gấp 3 và gấp 5 lần.
So với các con số ghi nhận hồi đầu tháng 11 trước khi Hàn Quốc bước vào bình thường mới.
Các quan chức cho biết hệ thống y tế của nước này có thể gặp khó khăn nếu số ca bệnh nghiêm trọng chạm mức 1.000 người.
Điều này sẽ cản trở đáng kể năng lực đáp ứng của các bệnh viện không chỉ với COVID-19 mà còn với các tình trạng y tế khác.
Tình trạng khủng hoảng thiếu giường bệnh đang trở nên ngày càng nghiêm trọng tại các bệnh viện trên toàn quốc.
Với các khu vực chăm sóc tích cực luôn hoạt động trên 80% công suất kể từ cuối tuần trước, theo Straits Times.
Ở toàn bộ Seoul, nơi đang đối mặt với đợt bùng phát tồi tệ nhất, chỉ còn khoảng 30 giường cho những bệnh nhân nặng nhất.
Park Hyang, một quan chức cấp cao của Bộ Y tế cho biết nguồn lực y tế đang nhanh chóng cạn kiệt ở thủ đô Seoul và các khu vực lân cận.
Khoảng 86% các đơn vị chăm sóc đặc biệt được chỉ định để điều trị COVID-19 tại các khu vực này hiện còn có người nằm.
Nhưng vẫn còn 800 bệnh nhân đang chờ nhập viện tính đến ngày 14 tháng 12, theo Asahi.
Khi cuộc khủng hoảng giường bệnh ngày càng gia tăng, chính phủ kể từ đầu tháng 11 đã ban hành 4 lệnh điều hành cho các bệnh viện.
Để dành thêm giường cho các bệnh nhân COVID-19 nặng hoặc nguy kịch.
Tuy nhiên, với sự gia tăng bệnh nhân đang vượt quá số lượng giường bệnh được cung cấp.
Kể từ khi các giường bệnh mới được bổ sung từ ngày 5 tháng 11.
Đã có ít nhất 442 bệnh nhân xuất hiện các triệu chứng cần được chăm sóc đặc biệt.
Nhiều hơn gấp 3 lần số giường có thể được huy động trong thời gian này.
Bộ Y tế và Phúc lợi Xã hội thừa nhận rằng các bệnh viện sẽ gần đạt công suất tối đa và không thể kê thêm giường.
Khi các bệnh viện buộc phải chuyển đổi thêm giường cho bệnh nhân covid mười chín.
Những bệnh nhân mắc các bệnh khác đang bị tước quyền được điều trị.
Bác sĩ Suji Yang, chuyên gia y tế của Trung tâm Y tế Samsung chia.